Ban chỉ đạo quản lý tổ chức bộ máy biên chế thành phố Hà Nội họp phiên thứ 17 đánh giá kết quả công tác lãnh đạo chỉ đạo quý I.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2020, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì phiên họp.
Kết luận phiên họp, đồng chí Vương Đình Huệ đánh giá cao các cấp các ngành đã phối hợp kịp thời tham mưu thực hiện các phương án mô hình đổi mới sắp xếp, tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Đặc biệt, nhờ đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy, biên chế thành phố đã giảm tỷ trọng chi thường xuyên, tạo thêm nguồn cho cải cách tiền lương và tăng cường nguồn lực chi đầu tư phát triển.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Ban chỉ đạo cần rà soát thêm kết quả sắp xếp tinh giản biên chế các khối, thu hồi các cơ sở nhà đất, đưa việc sắp xếp kiện toàn các cơ quan báo chí theo kế hoạch và kế hoạch công tác.